Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Tiếp tục chủ đề về giang hồ ảo tung hoành trên mạng xã hội.
Thì làm như thế nào để có thể ngăn chặn được giang hồ ảo xâm nhập vào từng gia đình?
Đây chính là chủ đề của chúng tôi sẽ bàn luận với giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh trong chương trình này.
Xin kính chào giáo sư Đặng Cảnh Khanh.
Kính thưa ông, hiện tượng Khá Bảnh bị cơ quan công an tỉnh Bắc Ninh bắt vì các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhưng qua đó thì công luận cũng như dư luận hết sức là quan tâm đến vấn đề là.
Tại sao những cái nội dung, những cái video clip trong cái trang cá nhân của Khá Bảnh á, mang cái màu sắc xã hội đen ấy?
Thì lại thu hút được đông đảo mọi người xem đến như vậy, đặc biệt là giới trẻ.
Đây, ví dụ như là các báo thì cũng đã chỉ ra đây ạ. Về bản chất Khá Bảnh và nhóm giang hồ mạng ạ.
Đã đánh vào tâm lý tò mò của đám đông dân chúng, nhất là giới trẻ.
Còn theo báo Học Trò ấy, có trích dẫn.
Cái phân tích của nhà tâm lý học Adam Phillips ấy.
Thì là ông ấy nhận định rằng là người xem có xu hướng hâm mộ những nhân vật giang hồ trên phim ảnh.
Bởi họ có thể tự tạo ra được luật lệ, môi trường và cuộc sống của chính mình.
Tức là không theo luật pháp ấy.
Với góc nhìn của một nhà xã hội học ạ.
Thì ông có đồng ý với các nguyên nhân mà báo chí đã đưa ra như thế này không ạ?
Tôi có điều kiện để nghiên cứu nhiều năm về các cái hành vi sai lệch của giới trẻ.
Thì tôi thấy rằng là các báo nêu ra trong gần đây thì về cơ bản là đúng.
Nhưng tôi muốn nhấn mạnh thêm một cái ý.
Cái hiện tượng mà sử dụng các cái phong cách giang hồ trong cuộc sống.
Thì nó có từ rất lâu rồi.
Và về cơ bản ấy, nó là một cái dạng thức của cái việc phản ứng lại với lại những cái điều gì mình không hài lòng với xã hội.
Có rất nhiều những nhân vật giang hồ từ trước đến giờ mà họ trở nên rất nổi tiếng.
Chẳng hạn như là trong Lương Sơn Bạc thì chúng ta biết.
Lương Sơn Bạc là các sơn đầu lĩnh đều mang cái tính chất của giang hồ.
Thế thì những gì mà họ phản ứng lại với cái thế giới mà họ không cảm thấy rằng thỏa mãn.
Mà lại không phản ứng bằng cái cách của một cái nhóm yếu thế.
Không có quyền lực ở trong tay thì họ phản ứng lại bằng các phong cách giang hồ.
Đây là một cái lẽ rất là thường tình ở trong lịch sử rồi.
Thế thì chúng ta phải nhìn nhận cái giang hồ dưới cái góc độ như vậy.
Thì chúng ta mới giải thích nó một cách thấu đáo hơn.
Và có được các cái biện pháp để mà xử lý nó một cách đúng đắn.
Vâng, như hiện tượng giang hồ ảo ấy, đang tung hoành trên mạng xã hội như này.
Thì ông nhìn nhận đây là một cái vấn đề có đáng lo ngại không ạ?
Thực ra đây là một cái điều mà tôi cho rằng hết sức đáng lo ngại.
Bởi vì là cái cách thức mà xử lý trước đây đấy.
Thì của nhóm thanh niên nó có hai cái cách thức để xử lý những cái mà họ không hài lòng với lại xã hội.
Chẳng hạn như là chúng ta nghiên cứu về cái nhóm thanh niên.
Mà nghiện ma túy.
Thì chúng ta thấy là có tới trên 60.
Thậm chí là ở các nước mà nghiện ma túy.
Người ta tính tới là 70.
Tức là phản ứng lại với lại các giá trị mà người ta không công nhận.
Chẳng hạn như người lớn thì nói rằng là cần phải sống có đạo đức.
Người lớn thì nói rằng là phải làm cho xã hội trong sạch.
Nhưng bản thân người lớn thì lại không làm được cái hành động đó trên thực tế.
Thì người ta phản ứng lại bằng cách là tôi chán cái mà các anh nói.
Và tôi phản ứng nó lại bằng cách tức là tôi tìm ra.

Thế còn cái nhóm mà phản ứng khác hơn nữa với ma túy.
Là chống lại một cách công khai.
Thì họ cười.
Họ mang những cái mà họ không thỏa mãn.
Họ giễu cợt nó bằng những cái trò cười.
Trước đây chúng ta biết là Trạng Quỳnh, Hồ Xuân Hương.
Đều là phản ứng lại cái xã hội mà Trạng Quỳnh và Hồ Xuân Hương không tán thành.
Bằng những cái cười.
Hề Sắc Lô cũng phản ứng lại cái xã hội mà ông ta không chấp nhận.
Bằng cái hành vi là cái hài.
Nhưng mà có một cái nhóm.
Mà họ dùng lại.
Họ không có quyền lực trong tay.
Họ cũng có khả năng để mà cười.
Họ cũng có khả năng mà họ phản ứng lại.
Bằng cách tức là họ dùng những cái mà.
Mà phản ứng lại một cách mạnh mẽ hơn.
Thì đấy là các cái nhóm.
Mà mang tính chất giang hồ.
Kính thưa, ngay sau khi giang hồ ảo Khá Bảnh bị bắt,
Thì hàng loạt các tài khoản trên mạng xã hội.
Của các giang hồ mạng.
Thì cũng đã bị khóa.
Vâng, đây là một cái động thái.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Với cả nhà cung cấp mạng.
Thế tuy nhiên rằng.
Những cái nội dung như thế này.
Nội dung là mang cái tính chất.
Gọi là có.
Hành động bạo lực.
Có những cái hình ảnh bạo lực.
Hay là có những cái.
Nội dung không tốt.
Thì vẫn rất dễ dàng đến với mỗi gia đình.
Ông nhìn nhận vấn đề này như thế nào?
Tôi cho rằng các nhà quản lý.
Vẫn chưa nhìn hết được cái.
Cái tác hại tiêu cực.
Của cái thói xử lý giang hồ này.
Ở trong cuộc sống.
Trước đây khi mà chưa có mạng.
Và chưa có cái thế giới ảo đấy.
Thì người ta xử lý giang hồ.
Bằng cách đơn giản rất là giống như ông Lý Quỳ vậy.
Tức là cầm hai cái búa mà bổ vào đầu người ta.
Đây là cách xử lý đơn giản nhất.
Của cái thời kỳ xưa.
Còn bây giờ thì những ông Lý Quỳ mới này.
Ông ấy bổ vào bộ não của người ta.
Dùng hai cái búa vô hình.
Mà bổ vào cái bộ não người ta.
Cho nên là trước đây nó chỉ hỏng.
Con người có thể hỏng về cơ thể.
Thế nhưng mà bây giờ con người sẽ hỏng.
Về tâm lý, hỏng về mặt nhận thức.
Từ đấy dẫn đến cái hỏng về mặt hành vi.
Tôi nghĩ là hết sức nguy hiểm.
Cho nên là cần phải xử lý triệt để hơn.
Chúng ta đã có cái luật về an ninh mạng rồi.
Tại sao chúng ta không vận dụng cái này?
Để mà xử lý nó một cách triệt để hơn.
Vâng, kính thưa ông.
Bên cạnh việc áp dụng triệt để hơn nữa.
Luật an ninh mạng ạ.
Thì theo ông, với tư cách một nhà xã hội học.
Đồng thời cũng là một nhà giáo.
Thì ông thấy là chúng ta cần phải làm.
Những cái việc gì nữa.
Để cho con em của chúng ta không tiếp nhận.
Những cái nội dung.
Không tích cực như thế này ạ?
Trên thực tế là chúng ta chưa trang bị đầy đủ.
Cho con em chúng ta.
Cái cách thức để mà có thể sống được.
Với lại thế giới ảo.
Ở đây rõ ràng rằng.
Cái thế giới ảo nó hết sức là phức tạp.
Giống như là một cái chợ bày bán đủ các thứ tạp nham.
Mà con cái chúng ta thì chúng ta biết là.
Lớn lên một chút đã sống cùng với cái thế giới ảo này rồi.
Vậy thì chúng ta phải biết cách.
Bằng một cách thức nào đó.
Để cho chúng nó sống.
Ở trong thế giới ảo mà vẫn là sống thực.

Và không bị ảnh hưởng của những cái phần tiêu cực đó.
Thì ở đây rõ ràng.
Các biện pháp về phía cộng đồng.
Về phía chính quyền.
Về phía nhà trường, về phía gia đình.
Tất cả mọi cái đều phải có sự chú ý này.
Và tôi nghĩ đặc biệt nhất.
Thì là phải nâng cái tầm nhận thức.
Cho trẻ trẻ em.
Chúng ta không ngăn được, không ngăn được trẻ em.
Vào trong cái thế giới ảo đó.
Nhưng phải biết cách là để cho nó.
Có khả năng tự vệ với thế giới ảo đó.
Nó nhận biết được cái gì là không tốt.
Và cái gì là tốt.
thế giới ảo đó
Đây là cả một cái quá trình.
Phải bắt đầu ngay từ cái thế hệ.
Từ học trò từ mẫu giáo trở lên.
Vâng, kính thưa ông.
Trong cuộc trò chuyện của chúng tôi về chủ đề này.
Của số trước ấy.
Thì khách mời là nhà báo Đinh Hiền.
Một cây bút về an ninh trật tự.
Của báo Công an Nhân dân ấy.
Thì chị cũng có đồng quan điểm với cả giáo sư.
Về cái việc là chúng ta cần phải.
Tự nâng cao cái nhận thức.
Của con em của mình.
Nhưng chị có quan điểm là trong cái.
Việc giáo dục này.
Giữa xã hội.
Giữa cộng đồng.
Giữa nhà trường.
Và gia đình.
Thì chị coi cái việc gia đình là quan trọng nhất.
Và chúng ta phải làm sao?
Để cho con em mình không cấm được.
Thế nên là cùng con em mình.
Để cùng xem những cái đó.
Và cùng phân tích.
Tôi nhất trí với lại.
Với lại chị ấy rằng là.
Gia đình là hết sức quan trọng.
Nhưng mà cũng có những yếu tố khác.
Bởi vì gia đình đôi khi không có đủ.
Cái khả năng để mà giáo dục.
Những cái gia đình mà không có.
Một cái trình độ về mạng.
Không có các cái điều kiện đó.
Thì không có cái khả năng.
Cho nên ở đây rõ ràng.
Chúng ta phải có một môn học.
Hết sức cần thiết.
Mà phải bắt đầu ngay từ tiểu học.
Tức là kỹ năng sống.
Trong cái kỹ năng sống đó.
Thì nó đảm bảo cho trẻ em.
Biết cách cảnh giác.
Với tất cả những cái gì.
Mà nó diễn ra.
Biết cách ứng phó.
Với lại những cái gì.
Mà nó diễn ra trong cái cuộc sống.
Hết sức phức tạp hiện nay.
Đặc biệt là.
Sống cùng với lại mạng xã hội.
Vâng, kính thưa giáo sư.
Như vậy thì.
Cái việc mà ai vi phạm pháp luật như thế nào.
Rồi ai có những cái hành vi.
Tuyên truyền những nội dung.
Mà nó không phù hợp với cả thuần phong mỹ tục.
Thì sẽ phải chịu những cái mức án.
Của pháp luật quy định.
Đồng thời sẽ chịu cái sự tẩy chay của dư luận.
Phải không ạ?
Tuy nhiên thì một trong những cái điều quan trọng nhất.
Để cho những cái nội dung xấu.
Giống như là giang hồ ảo.
Không lan tràn được vào mỗi gia đình.
thì cái vai trò giáo dục rất là quan trọng
Bên cạnh những giải pháp đồng bộ.
Thì vai trò giáo dục của gia đình.
Giám sát của gia đình.
Cũng là cái điều quan trọng hàng đầu.
Phải không ạ? Xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh.
Khanh. Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình với những tin tức đáng chú ý khác.